Cũng giống như là Tết Nguyên đán của người dân Việt Nam, lễ hội Hari Raya hay còn gọi là lễ Eid al-Fitr là một trong hai lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm đối với người dân Malaysia.
Tại thủ đô Hà Nội ngày hôm nay, cộng đồng người dân Malaysia đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam đã có dịp tập trung cùng nhau đón mừng ngày lễ đặc biệt này.
Ngay từ sớm, những người dân Malaysia đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội đã có mặt tại nhà riêng của đại sứ đặc mệnh toàn quyền Malaysia tại Việt Nam.
Các đầu bếp vẫn đang tích cực chuẩn bị các món ăn truyền thống của Malaysia. Nhiều món ăn đã sẵn sàng chờ đón các vị khách đến chúc mừng lễ hội Hari Raya.
Đây cũng là cách mà người dân Malaysia thể hiện tình bạn hữu, tình người với nhau trong một cộng đồng dân tộc, dù không cùng sắc màu, màu da vào dịp lễ hội này.
Mỗi dịp lễ hội Hari Raya đến cũng là lúc mà những người thân trong gia đình, những người bạn bè được tập trung, cùng nhau ăn mừng, đón chào lễ hội và gửi tới nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Vào ngày lễ này, chúng tôi có một nét văn hóa truyền thống được gọi là Open House, nghĩa là mở cửa chào đón tất cả mọi người đến cùng thưởng thức những món ăn truyền thống với nhau.
Vì vậy mà ngày hôm nay, dù ở xa quê nhưng việc tham dự Open House cùng những người bạn Việt Nam và người dân Malaysia đang sinh sống.

Những người dân Malaysia đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam, đặc biệt là tại Hà Nội, có thể cùng nhau chào đón ngày lễ đặc biệt này. Tôi luôn muốn mình được đồng hành cùng với những người dân Malaysia tại Việt Nam.
Tại Việt Nam hiện nay có khoảng 1.000 người dân Malaysia đang sinh sống và làm việc.
Vì vậy, có thể nói, việc tổ chức đón mừng những lễ hội truyền thống của quê hương trên đất nước bạn như thế này không chỉ thể hiện sự quan tâm của chính phủ Malaysia tới những người dân ở xa Tổ quốc.
Giúp người dân vơi đi nỗi nhớ quê nhà, mà còn là dịp để người dân Việt Nam và Malaysia có cơ hội được gặp gỡ, giao lưu, tìm hiểu về văn hóa truyền thống của nhau.